Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 6.
Cả nước không ghi nhận ca mắc mới. Như vậy, hôm nay đã bước sang ngày thứ 50.
Việt Nam không có ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, chúng ta có thêm một thông tin tích cực nữa.
Đó là tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương sẽ có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi là 305 ca, chiếm 93.
Trong 328 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 5 tháng 6, số ca điều trị khỏi là 305 ca.
Số ca còn đang điều trị là 23 ca, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe là 8.143 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 83 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.964 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.096 người.